Tổng cục Du lịch và Tổng cục Quản lý Thị trường đã ký kết quy chế phối hợp trong việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ số.
Hỗ trợ tiếp nhận phản hồi và xử lý phản hồi của khách du lịch.
Đây là một trong những hoạt động nhằm nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước.
Bảo đảm môi trường kinh doanh du lịch lành mạnh và bảo vệ quyền lợi của khách du lịch.
Tổng cục Du lịch và Tổng cục Quản lý thị trường thống nhất trao đổi thông tin, tài liệu.
Dữ liệu về các phương thức, thủ đoạn hoạt động xâm phạm quyền lợi của khách du lịch.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ số, hỗ trợ tiếp nhận phản hồi, xử lý phản hồi của khách du lịch.
Và phối hợp trong tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật cho người dân.
Chúng tôi cho rằng là với cái buổi ký kết ngày hôm nay ấy, thì nó sẽ góp phần là tạo một cái cơ chế, một cái hành lang để hai bên Tổng cục Du lịch cũng như là Tổng cục Quản lý thị trường phối hợp trong công tác quản lý nhà nước, hướng đến đảm bảo quyền lợi của khách hàng cũng như là để làm sao nâng cao chất lượng phục vụ của khách hàng trong thời gian tới khi mà đại dịch đã đi qua.
Dịp này, ban tổ chức cũng giới thiệu và hướng dẫn trải nghiệm ứng dụng du lịch Việt Nam an toàn.
Ứng dụng có tính năng kết nối liên thông giữa du khách, đơn vị cung ứng dịch vụ và cơ quan quản lý nhà nước.
Triển khai cái ứng dụng này thì đối với cả phía Tổng cục Du lịch thì sẽ kết nối được ba cái thành phần rất là quan trọng.
Thứ nhất là những người khách, người dân và những người đi du lịch, sử dụng sản phẩm du lịch.
Thứ hai là các cái đơn vị cung cấp dịch vụ du lịch, ví dụ như khách sạn, nhà hàng, các tour lữ hành, các quán ăn, vân vân.
Cái thứ ba quan trọng là quan trọng là mới tham gia vào đấy là các cái cơ quan quản lý nhà nước, ở đây là Tổng cục Du lịch và Tổng cục Thị trường.
Có bất kể những cái hành vi gian lận thương mại nào xảy ra thì người dân và khách du lịch thì đều có thể thông qua những cái ứng dụng như thế này.
Để có thể phản ánh kịp thời đến các đơn vị.
Của chúng tôi là Tổng cục Quản lý thị trường.
Các ý kiến phản hồi của khách du lịch sẽ được Tổng cục Quản lý Thị trường phối hợp với Tổng cục Du lịch kiểm tra và xử lý theo quy trình, đảm bảo quyền lợi tốt nhất cho du khách.